Nhân dịp kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, ngày 27 tháng 2 năm 1955, ngày 27 tháng 2 năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và chúc mừng Bộ Y tế.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến lãnh đạo, cán bộ, công nhân viên ngành y tế.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, nước ta có truyền thống coi trọng hạnh phúc của mỗi người dân, trong đó hạnh phúc đầu tiên chính là việc chăm lo sức khỏe của con người.
Từ khi thành lập nước năm 1945 đến nay, Bác Hồ, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn trân trọng và tự hào về đội ngũ cán bộ ngành y tế đã có đóng góp lớn, góp phần củng cố nâng cao sức khỏe người dân.
Đến nay, ngành y tế đã đạt được nhiều thành tựu trong lĩnh vực xã hội và khoa học chuyên ngành, chú trọng ứng dụng công nghệ cao và chuyển giao kỹ thuật khám chữa bệnh tiên tiến, đội ngũ y bác sĩ có chuyên môn tốt được tăng cường, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tăng lên.